Sáng nay ngày 6 tháng 11, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bắt đầu ngày làm việc thứ 11 của tuần làm việc thứ ba.
Trong ngày làm việc này, Quốc hội sẽ thảo luận về công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng.
Cụ thể, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình trình bày báo cáo công tác năm 2017 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí trình bày báo cáo công tác năm 2017 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trình bày báo cáo công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2017.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long trình bày báo cáo về công tác thi hành án năm hai nghìn mười chín.
Tiếp đó, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra các báo cáo về công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật và công tác thi hành án.
Tổng thanh tra Chính phủ trình bày báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra, báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Trong phần còn lại của phiên họp hôm nay, các đại biểu tiến hành thảo luận ở hội trường về các báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng.